Sau nhiều lần trì hoãn vì thời tiết bất lợi, hôm qua ngày 22 tháng 2.
Các đơn vị thi công nạo vét khẩn cấp luồng biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đã triển khai tàu hút và thiết bị chuyên dụng để khai thông luồng cửa đại cho tàu thuyền ra khơi.
Sau khi hạ thủy và đi biển được hai chuyến, chiếc tàu cá vỏ thép QNA 93789 TS công suất 900 CV.
Trị giá hơn 16 tỷ đồng của anh Phạm Hiên đành phải thả neo nằm bờ.
Vì luồng cửa đại bị bồi lấp và thu hẹp.
Đã có không ít trường hợp tàu thuyền của ngư dân bị mắc cạn khi ra vào cửa đại.
Rồi bị sóng biển đánh chìm, gây thiệt hại nặng về tài sản.
Cửa đại bị bồi lấp trở thành nỗi lo thường trực của ngư dân địa phương.
Giờ nó cửa nó nhỏ, nó còn là nó sao được có một xíu chứ nên không có luồn lách mình đi không có được như hồi xưa.
Chỗ nào nó cũng còn hết, nói chung đi rất khó khăn cho người dân đó. Ngay cấp trên mà cũng lồm hút đất nổ vét đồ mà cho.
Nhiều mô tốt nói cho ngư dân chúng tôi đi ra vô.
Trong đợt nạo vét khẩn cấp lần này, luồng cửa biển Cửa Đại được nạo vét theo hướng Nam.
Với khối lượng khoảng hơn 100.000 mét khối cát.
Đối với tuyến luồng phía Bắc là hướng đi truyền thống của ngư dân địa phương.
Tỉnh Quảng Nam đang lập phương án trình Bộ Giao thông Vận tải.
Cho xử lý nạo vét theo tiêu chuẩn đường thủy nội địa quốc gia cấp 1.
Toàn bộ lượng cát hút được sẽ được bơm vào những.
Vị trí sạt lở bờ biển Cửa Đại do sóng biển gây ra trong thời gian qua.
Biển cửa Đại Hội An này đặc thù là biển ngang.
Buổi chiều gió nồm nổi lên rất mạnh, những tàu nhỏ không thể thi công được.
Chúng tôi đang điều những cái tàu hiện đại nhất và công suất lớn.
Và với đáp ứng được nhu cầu nạo vét cửa biển Hội An này.
Để tạo luồng lạch cho những tàu du lịch và tàu cá của.

Được bình an, thuận lợi.
Chứ bây giờ là cát bồi rất là nhiều, tàu vào mắc cạn.
Về cái nạo vét cái luồng lạch này phải nói là một điều là nhân dân ở đây rất phấn khởi.
Vì cái đồn biên phòng Cửa Đại chúng tôi quản lý là trên 1.500 cái phương tiện lớn nhỏ ra vào làm ăn trên biển.
Được sự quan tâm trên, phải nói rằng tạo cái điều kiện thuận lợi cho nhân dân ra vào làm ăn trên biển.
Phát triển kinh tế.
Xã hội cũng như là yên tâm sản xuất vươn khơi bám biển để góp phần cùng với bộ đội biên phòng.
Trong công tác đấu tranh bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Nạo vét khẩn cấp luồng Cửa Đại, bảo đảm an toàn của hàng nghìn phương tiện làm ăn trên biển.
Đang là mối quan tâm hàng đầu của hàng chục nghìn lao động nghề biển tỉnh Quảng Nam.
Tuy nhiên, vấn đề được bà con quan tâm hơn nữa là các nhà khoa học và các cấp chính quyền.
Cần có giải pháp xử lý triệt để hơn nhằm khắc phục tình trạng sau mỗi mùa mưa.
Luồng Cửa Đại lại bị bồi lấp, tàu thuyền của ngư dân gặp khó khăn trong việc đi lại.